Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, Công ty Cây xanh Hà Nội và các đơn vị tổ chức cá nhân liên quan.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái quy định của nhà nước để công ty Sinh Thái Xanh, công ty Cây Xanh Hà Nội và Nguyễn Tuấn Nghĩa là các công ty cá nhân có mối quan hệ thân thiết với Nguyễn Đức Trung được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ định đặt hàng thực hiện công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2018.
Từ đó được hưởng lợi bất chính.
Số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Hành vi trên của Nguyễn Đức Trung đã phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Trung về tội danh trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.